Thông tin từ Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết, đơn vị sẽ tăng cường hơn 1.800 chuyến xe buýt.
Phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 tới đây.
Cụ thể, trung tâm sẽ tăng cường 1.835 chuyến xe buýt đối với 13 tuyến buýt có trợ giá và 5 tuyến buýt không trợ giá.
Để phục vụ việc đi lại dịp lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước 30 tháng 4 và 132 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Đơn vị cũng cắt giảm 2.872 chuyến tại 20 tuyến buýt thường xuyên vắng khách.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục duy trì tốt hoạt động của tổng đài 10.
Để kịp thời giải đáp thông tin, hỗ trợ hành khách khi có yêu cầu.
Ngoài ra đã chuẩn bị sẵn 70 xe buýt để tăng cường giải tỏa hành khách tại bến xe miền Đông.
Bến xe miền Tây và các bến xe khác khi cần thiết.